Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 5 đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn.
Các đối tượng gồm Lê Anh Hùng, Lý Tuấn Anh, Trương Hoàng Tiến, Phạm Duy Phong và Võ Thiện Lâm đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Các đối tượng thường dùng sim giác và sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ mua bán trái phép trên 91.000 lít dầu FO, Cục Cảnh sát Giao thông Thủy đoàn 2 đã bàn giao toàn bộ hồ sơ, tài liệu, tăng vật.
Phương tiện cho Bộ đội Biên phòng tp Hcm xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, lúc 19 h ngày 26 tháng 3, Thủy đoàn 2 phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông và Biên phòng cửa khẩu cảng Nhà Rồng.
Bộ đội Biên phòng tp Hcm bắt quả tang ba phương tiện thủy với 28 người đang thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép.
Tại vùng nước Tân Cảng Cát Lái, phường Cát Lái, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Các phương tiện bị bắt giữ gồm tàu An Biên Bay, tàu SG 6990.
Và một phương tiện vỏ gỗ không biển kiểm soát.
Các đối tượng thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép là Nguyễn Hữu Cường, chú Hải Phòng.
Thuyền trưởng tàu An Biên Bay; Nguyễn Phú Thuần, chú tại Hải Phòng, máy trưởng tàu An Biên Bay.
Lê Nhật Khanh, sinh năm 1992, trú tại quận 7, tp hcm, là đối tượng mua dầu.
Đồng thời quản lý phương tiện sg 6990 và phương tiện không biển kiểm soát.
Đến thời điểm bị bắt quả tang, các đối tượng đã mua bán được trên 91 lít dầu FO.
Tại tuyến đường quốc phòng thuộc địa phận thôn Cang Gián, xã Trung Giang, huyện Gio Linh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Quảng Trị.
Tiến hành dừng và kiểm tra hai ô tô do Trần Thiên Nam Kha, trú tại khu phố 1, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà.
Và Trần Quốc Cường, chú tại thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Quá trình kiểm tra, phát hiện trên hai xe ô tô vận chuyển khoảng gần 1.800 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Với tổng trị giá hàng hóa ước tính gần 600 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Ngọc Thành, sinh năm 1994, trú tại xã Thạnh Phú, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tạm trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về tội giết người.
Theo thông tin ban đầu, do xuất phát từ chuyện tình cảm, trong lúc nhậu giữa Thành và Phạm Minh Toàn.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Thành dùng dao thủ sẵn trong người đâm trúng vùng ngực của Toàn.
Khiến nạn nhân phải đưa đi bệnh viện cấp cứu và tử vong tại bệnh viện.
Còn Thành sau khi gây án đã đến công an phường Mỹ Phước trình diện. Kính thưa.
Ngày 18 tháng 4, Công an quận 12 tp Hcm phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm.
Lập hồ sơ điều tra truy xét vụ án mạng khiến cho một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 4, người dân phát hiện nam thanh niên ngoài 20 tuổi chạy xe gắn máy.
Rời khỏi căn phòng trên đường Tân Thới Hiệp 9, phường Tân Thới Hiệp, quận 12.
Trên quần áo có nhiều vết máu.
Đồng thời những người trong nhà hô hoáng đưa con trai của nạn nhân đi cấp cứu.
Với vết thương khắp người, tuy nhiên nạn nhân đã tử vong.
Theo người dân, nghi phạm chừng 25 tuổi, dáng người cao, nói giọng miền Nam.
Người này có vẻ đã quen biết với nạn nhân từ trước.
Khi đến căn nhà nói trên nói chuyện rồi xảy ra án mạng.
Công an quận 12 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai để điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Và với tội danh này có 12 bị cáo ra hầu tòa.
Hai bị cáo gồm Trần Thị Ngọc Xuân, Nguyễn Thanh Soan, Lương Thị Thu Hiền.
Trần Văn Long, Y Hong Y Núp, Y Túp Canun, Y Phương Đinh Rio, Nguyễn Minh Quang.
Đỗ Thị Xuân Hương, Nguyễn Thị Kim Phượng, Lê Ngọc Thành, Phạm Hổ.
Đây là vụ án xâm phạm an ninh quốc gia do Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời tiến hành.
Với mục đích thu hút những người có tư tưởng bất mãn để chống phá nhà nước.
Theo cáo trạng, vì muốn lôi kéo nhiều người, Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Lấy lý do phối hợp với Liên Hiệp Quốc xem xét cấp đất, cấp nhà, tạo việc làm cho người nghèo.
Các thành viên của tổ chức này ở nước ngoài đã chuyển tiền hỗ trợ 12 bị cáo trên.
Ở Việt Nam, mỗi bị cáo đảm trách những nhiệm vụ khác nhau.
Đơn cử Trần Thị Ngọc Xuân gia nhập Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời với bí số A7.
Nữ bị cáo lôi kéo hướng dẫn nhiều người khác cùng đăng ký thành viên tổ chức trên.
Bị cáo Xuân bàn bạc trao đổi cùng đồng phạm in ấn phát tán tài liệu.
Quá trình hoạt động, Xuân cùng đồng phạm nhận 300 đô la Mỹ, 400 đô la Canada và hơn 3 triệu đồng.
Cùng với Xuân, 11 đồng phạm thực hiện nhiều hoạt động phá hoại sự ổn định và phát triển của đất nước.
Gây mất an ninh chính trị, tiến tới lật đổ chính quyền nhân dân.
Dự kiến phiên xử diễn ra trong 2 ngày, 18, 19 tháng 4. Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đến từ tỉnh Quảng Trị. Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện vụ vận chuyển rượu lậu số lượng lớn. Ngày 16 tháng 4, tại tuyến đường quốc phòng thuộc địa phận thôn Cang Gián, xã Trung Giang, huyện Gio Linh.
Tế phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành dừng và kiểm tra hai ô tô do Trần Thiên Nam Kha, trú tại khu phố 1, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà và Trần Quốc Cường, trú tại thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Quá trình kiểm tra, phát hiện trên hai xe ô tô vận chuyển khoảng gần 1.800 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Với tổng trị giá hàng hóa ước tính gần 600 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn ngay trong sáng nay ngày 18 tháng 4, tại nhà máy xử lý chất thải nguy hại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Dưới sự giám sát của Hội đồng tiêu hủy thuốc lá, cơ quan báo chí và Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam.
Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh An Giang đã tổ chức tiêu hủy số lượng lớn thuốc lá nhập lậu.
Thuốc lá giả bị tịch thu trong 2 năm qua.
Trong đợt này, Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh An Giang tổ chức tiêu hủy 960.273 gói thuốc lá nhập lậu.
Và thuốc lá giả các loại, trong đó có trên 786 gói thuốc nhãn hiệu Hero, Jet và Nation.
Đây là số thuốc lá lậu và thuốc lá giả được các lực lượng công an, quản lý thị trường, hải quan và bộ đội biên phòng An Giang phát hiện.
Bắt giữ, xử lý tịch thu trong thời gian qua.
Cũng trong thời gian gần đây, những thông tin về quy hoạch hạ tầng, phát triển mạng lưới giao thông kết nối giữa Đắk Lắk với một số tỉnh thành lân cận.
Đã khiến cho đất nền ở địa phương này liên tục nóng sốt.
Nắm bắt được cơn sốt đất đai cùng với nhu cầu ngày càng tăng cao, nhiều người môi giới bất động sản hay còn gọi là cò đất.
Thường xuyên tập trung đưa ra nhiều thông tin không có cơ sở, thậm chí là tự vẽ ra các dự án, các quy hoạch không có thật nhằm đẩy giá đất lên cao để trục lợi.
Những ngày gần đây, dọc một số tuyến đường tại xã Hòa An, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk xuất hiện tình trạng một số đối tượng tự ý cắm biển quy hoạch.
Rồi tung tin đồn về một số dự án sắp được triển khai.
Cũng từ đây vùng quê đang yên bình bỗng trở nên nhộn nhịp, náo nhiệt khi không ít người dân từ nhiều nơi đổ xô về để tìm hiểu thông tin mua đất.
Nghe thông tin là sắp tới là ở cái thôn này là sáp nhập vào thị trấn rồi, cái đường từ ở quốc lộ 26 đi vào trong đây là mở đường lớn.
Nói chung là cái đất thì không giá trị mấy, nhưng mà bây giờ là nó nâng lên tầm cũng phải chục lần vậy.
Cách thức hoạt động của các đối tượng này là thường lợi dụng thông tin về quy hoạch đô.
Thị để tung ra các tin không chính xác về giao dịch đất đai.
Sau đó đến tận nhà dân để rụ rỗ bán đất, hướng đến những giao dịch với giá đất cao gấp nhiều lần thực tế.
Không ít người dân do thiếu hiểu biết đã vội vàng bán đất của mình với mong muốn kiếm lời.
Sau khi có đất, các đối tượng tự mua qua bán lại với nhau nhằm thổi phồng giá trị đất.
Thật ra thì trên địa bàn xã Hòa An hiện nay không có một cái dự án khu dân cư ngoài cái khu trung tâm xã.
Đã có dự án đã được phê duyệt.
Còn việc mở rộng địa bàn thị trấn Phước An là không có chủ trương.
Thứ hai nữa là không có dự án mở rộng đường giao thông trên địa bàn xã.
Hầu hết những cơn sốt đất gần đây đều xuất phát từ những thông tin chưa rõ ràng về dự án, quy hoạch.
Việc thổi giá bằng nhiều chiêu trò của cò đất khiến giá đất xung quanh các dự án tăng chóng mặt.
Không ít người bị thua lỗ chỉ vì sau một thời gian giá đất đã trở về với điểm ban đầu.
Bên cạnh đó, một số chuyên gia kinh tế còn cho rằng sốt đất sẽ làm tăng chi phí phát triển nhà ở.
Gây khó khăn cho việc thực thi các chính sách để phát triển nhà ở giá rẻ, nhà ở xã hội của chính phủ.